Hơn 85.000 thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã làm thủ tục cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2019.
Các thí sinh đã được hướng dẫn các thủ tục, thông báo lịch thi và các quy định thi.
Mặc dù là kỳ thi ở địa phương nhưng tính cạnh tranh khá cao bởi chỉ có 62% thí sinh được chọn vào các trường công lập.
Buổi làm thủ tục trong sáng nay chỉ có 30 phút.
Ngoài hướng dẫn thí sinh xuất trình giấy chứng minh nhân dân hoặc giấy báo dự thi để nhận thẻ dự thi, thì cán bộ trông thi còn phổ biến về lịch thi, quy định về hiệu lệnh trống, hướng dẫn sơ đồ phòng thi.
Ngày mai ngày hai tháng 6, thí sinh sẽ thi ngữ văn và toán.